Một đường dây tổ chức cho người Trung Quốc xuất cảnh trái phép qua biên giới.
Vừa được lực lượng chức năng triệt phá thành công.
Tại khu vực đường mòn mốc 1225 thuộc thôn Chi Ma, xã Yên Khói, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Vi Văn Hưởng sinh năm 1988, trú tại huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn, bị phát hiện bắt quả tang.
Khi đang trên đường đưa một người đàn ông Trung Quốc xuất cảnh trái phép.
Hưởng khai nhận nhận lời với một người tên Thắng ở thành phố Lạng Sơn.
Để đưa một người Trung Quốc xuất cảnh trái phép với giá tiền công là 10 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, lực lượng đã bắt giữ thêm ba đối tượng trong đường dây tổ chức.
Cho người Trung Quốc xuất cảnh trái phép.